Theo Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh, đến cuối tháng 3 này, 48 bảng điện tử thông báo chỉ số chất lượng không khí nước sẽ được gắn khắp thành phố nhằm thông báo các chỉ tiêu môi trường không khí và nước cho người dân.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện đang đầu tư xây dựng trung tâm quan trắc và phân tích môi trường và sẽ triển khai gắn các bảng điện tử thông báo chỉ số chất lượng không khí, nước để cơ quan chức năng giám sát tình trạng ô nhiễm trên toàn thành phố.
Bảng điện tử sẽ cập nhật liên tục các chỉ số về không khí như NO2, CO2, bụi, tiếng ồn. Nước thì gồm các chỉ tiêu pH, COD, BOD, DO. Căn cứ vào số liệu này, trung tâm quan trắc sẽ biết khu vực nào bị ô nhiễm, tìm ra nguyên nhân cũng như truy xuất được nguồn gốc để xử lý.
Sở Tài nguyên Môi trường cũng đang đầu tư một phần mềm truyền dẫn kết nối dữ liệu của 16 trạm quan trắc ở các khu công nghiệp, khu chế xuất nằm trên địa bàn.
Sắp tới sẽ mở rộng thêm mạng lưới quan trắc toàn thành phố.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có mạng lưới quan trắc không khí với 20 vị trí cố định, thực hiện quan trắc các chỉ số NO2, CO, SO2, bụi với tần suất 10 ngày một tháng.